Thưa quý vị, trong thời kỳ kháng chiến chống Mỹ, vào dịp 20 tháng 11 hàng năm.
Cơ quan tiểu ban giáo dục thường xuất bản phát hành một số tập san đặc biệt để cổ vũ tinh thần giáo viên kháng chiến.
Từ đó cho đến khi đất nước thống nhất, ngày 20 tháng 11 cũng chính thức trở thành ngày truyền thống của ngành giáo dục Việt Nam.
Đã 38 năm kể từ ngày Hội đồng Bộ trưởng quyết định vào ngày 20 tháng 11 năm 19.
Đến nay, biết bao thế hệ người lái đò đã cẩn mẫn thầm lặng đưa các thế hệ học sinh cập bến bờ trí thức.
Hôm nay, Ngày Nhà giáo Việt Nam ngày 20 tháng 11.
Hãy cùng gửi những lời chúc tốt đẹp nhất tới những người thầy, người cô trong cuộc đời mỗi chúng ta.
Từ bao đời nay, tôn sư trọng đạo vẫn luôn là một truyền thống tốt đẹp của dân tộc Việt Nam.
Vị trí của người thầy luôn được xã hội tôn vinh với sự kính trọng, tin tưởng.
Lúc sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh cũng luôn luôn đề cao sứ mệnh của người thầy giáo.
Có gì vẻ vang hơn nghề đào tạo những thế hệ sau này, tích cực góp phần xây dựng chủ nghĩa xã hội và chủ nghĩa cộng sản.
Người thầy tốt, người thầy giáo xứng đáng là người thầy vẻ vang nhất.
Dù tên tuổi không đăng trên báo, không được hưởng huân chương.
Song những người thầy giáo tốt là những người anh hùng vô danh.
Nếu không có thầy giáo dạy dỗ cho con em nhân dân thì làm sao mà xây dựng chủ nghĩa xã hội được.
Vì vậy nghề thầy giáo rất là quan trọng, rất là vẻ vang.
Lời dạy của Bác cũng chính là tư tưởng đường lối phát triển ngành giáo dục của Đảng và nhà nước ta.
Từ bao thế hệ nay, công tác giáo dục luôn được chú trọng, đặc biệt là việc phát triển đội ngũ giáo viên có tài, có đức, có tâm với nghề.
Rời xa mái ấm gia đình, nhiều người anh hùng vô danh đã không quản ngại chông gai thiếu thốn để đem con chữ tới đồng bào vùng sâu vùng xa, vùng khó khăn trên cả nước.
Trong đó có xã Hang Kia, huyện Mai Châu, địa phương có tới hơn một nửa đồng bào Mông tái mù chữ của tỉnh Hòa Bình.
Từ khi có lớp xóa mù chữ, nhiều người Mông không chỉ.
Biết đọc biết viết mà còn biết tính toán, phát triển kinh tế. Bây giờ cô Hằng dạy cho toán thì bắt đầu đi học toán nên chưa biết hẳn, đã biết dần dần rồi, muốn học thêm.
Cho nó biết hẳn đi. Chính những đổi thay trong cuộc sống của chị Phánh cùng nhiều đồng bào vùng sâu vùng xa khác.
Càng cho thấy sự hy sinh thầm lặng và đáng trân quý của những người lái đò như cô giáo Hằng.
Ngày ngày băng rừng, vượt suối, gieo chữ nơi non cao.
Dù đi đến đâu, dù khó khăn đến mấy thì cũng muốn cho mọi người biết chữ.
Và tôi sẽ tiếp tục mở những cái lớp xóa mù cho những chị em mà chưa có điều kiện đi học.
Và sau này thì sẽ vận động đến các ông chồng, ông bố.
Hiện nay còn đang rất ngại, dù là muốn đi học nhưng mà do cái quan niệm của người Mông ấy thì cũng chưa dám ra lớp.